Tiêu chí bảo đảm an ninh trật tự được xem là một tiêu chí khó đối với nhiều xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu trong thời gian vừa qua.
Với xã Việt Dân, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh thì đây lại là tiêu chí không khó bởi xã đã có phép thử về an ninh trật tự trong thời gian qua.
Và hiện tại xã Việt Dân đang vận dụng cách làm sáng tạo để vừa phát triển kinh tế nhưng an ninh trật tự vẫn được đảm bảo.
Trước đây ở xã Việt Dân, Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, nhà với nhà được kết nối bởi bức tường gạch.
Trên nóc những bức tường gạch, người ta cắm lên hàng nghìn, hàng vạn mảnh chai, mảnh xanh vỡ để cản người trèo qua.
Việc gắn các mảnh chai mảnh sành lên tường vừa để tránh trộm cắp, người lạ xâm nhập, vừa tạo sự an toàn cho gia chủ.
Nhưng bây giờ, những mảnh chai ấy đang dần trở thành quá khứ, thay vào đó là những bức tường gạch mới.
Cái đường này giờ đang xấu, mà đường này nó đẹp, bờ tường xung quanh hàng xóm là nó không đồng bộ.
Dân muốn làm này cho nó đẹp.
An ninh ở đây rất tốt, không có vấn đề gì cả. Xây chủ yếu để cho đẹp đường thôi.
Những bức tường gạch như thế này hiện đang được các gia đình ở xã Việt Dân tập trung xây dựng.
Theo họ, khi đời sống người dân khấm khá, có việc làm, có thu nhập, lại thu nhập từ chính đồng đất quê hương mình.
Thì vấn đề an ninh trật tự cũng được bảo đảm, không còn tình trạng trộm cắp vặt như ngày xưa.
An ninh nông thôn tốt hơn trước rất nhiều.
Trước kia thì có thể là có những ngôi nhà đấy là để đảm bảo.
Để bảo vệ mảnh vườn của mình, người ta phải rào mảnh chai vào trên bờ tường.
Nhưng bây giờ những mảnh chai đấy đang dần trở thành quá khứ.
Người ta đập đi, người ta tạo ra những bờ tường thẳng đẹp, vẽ tường hoa vào đấy.
Thì đấy là những cái thứ mà thay đổi rất là cơ bản.
Thể hiện cái vùng quê ngày càng trở nên bình an hơn và an ninh nông thôn ngày càng tốt hơn.
Năm 2019, xã Việt Dân là địa phương đầu tiên trong cả nước đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu với những dấu ấn đặc biệt.
Là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Ninh, thứ tư của cả nước về đích xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Và đang tích cực xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Tiêu chí về bảo đảm an ninh trật tự không còn là một tiêu chí khó đối với xã.
Bởi hơn ai hết, chính người dân ở vùng quê này đã quyết tâm bỏ đi bức tường được cắm mảnh chai và sành sứ.
Và thay vào đó là những bức tường gạch mà người dân nơi đây gọi là bức tường nói không với trộm cắp.
Giúp vùng quê vốn đã thanh bình, nay lại thanh bình và giàu.